Trên vùng biển Quảng Nam cách hướng Nam Đông Nam, khu vực đảo Cù Lao Chàm, thành phố Hội An 12 hải lý.
Lực lượng tuần tra kiểm soát trên biển của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã phát hiện tàu hàng Tuấn Dũng 25.
Đang vận chuyển hàng hóa có biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng lại để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra trên tàu có 9 người, không có thuyền trưởng, không có máy trưởng và đang chở hơn 3.500 tấn.
Qua kiểm tra đối chiếu các giấy tờ về hàng hóa, các lực lượng chức năng đã phát hiện có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Như là hợp đồng mua bán hàng hóa đều là bản photocopy, không có hợp đồng vận chuyển hàng hóa, không có thuyền trưởng, máy trưởng theo quy định.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã lập biên bản vi phạm hành chính và ra quyết định tạm giữ phương tiện, hàng hóa để điều tra và xác minh cũng như làm rõ vụ việc.